Thưa quý vị, ngày 23 tháng 4, Tỉnh ủy Hà Nam tổ chức hội nghị bồi dưỡng lý luận chính trị.
Về nội dung bài viết, tự hào và tin tưởng dưới lá cờ vẻ vang của Đảng.
Quyết tâm xây dựng một nước Việt Nam ngày càng giàu mạnh, văn minh, văn hiến và anh hùng.
Của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Hội nghị được tổ chức bằng hình thức trực tiếp và trực tuyến.
Với trên 41.500 cán bộ đảng viên dự học.
Việc triển khai đợt sinh hoạt chính trị tư tưởng về nội dung bài viết của Tổng Bí thư.
Được tiến hành nghiêm túc, sâu rộng tới tri bộ bằng nhiều hình thức.
Gắn với các nhiệm vụ chính trị, công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Và các sự kiện chính trị quan trọng của đất nước, của tỉnh.
Bảo đảm truyền tải đầy đủ, sâu sắc nội dung bài viết, nêu cao vai trò trách nhiệm.
Người đứng đầu trong triển khai đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng này.
Thưa quý vị, ngày 23 tháng 4, Sở Giao thông Vận tải Thanh Hóa đã có thông báo.
Về việc tạm dừng khai thác hai nút giao Đồng Thắng và Thiệu Giang.
Thuộc tuyến đường bộ cao tốc Bắc Nam phía Đông, đoạn Mai Sơn, quốc lộ 45.
Nút giao Đồng Thắng và Thiệu Giang được khai thác từ 9 giờ ngày 19 tháng.
Tuy nhiên, qua kiểm tra đã phát hiện một số hạng mục cần hoàn thiện thêm để bảo đảm an toàn.
Như vậy, chỉ sau vài ngày đưa vào hoạt động, các bên có liên quan đã thống nhất.
Tạm dừng khai thác hai nút giao nói trên để sửa chữa.
Đây là hai nút giao cuối cùng trên tổng số 7 nút giao kết nối liên thông.
Với tuyến đường bộ cao tốc Bắc Nam qua địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Mô hình camera an ninh bằng hình thức xã hội hóa nhận được sự hưởng ứng của đông đảo nhân dân.
Nhờ mang lại nhiều hiệu quả tích cực như đấu tranh với tội phạm, tệ nạn xã hội.
Vệ sinh môi trường, xây dựng đời sống văn hóa ở khu dân cư, ghi nhận tại tỉnh Quảng Ninh.
Từ khi phường triển khai lắp đặt camera an ninh, nhân dân rất phấn khởi vì trên khắp các tuyến đường.
Khu phố đã có thêm những mắt thần để theo dõi, hỗ trợ việc quản lý và đem lại sự an toàn.
Bảo đảm vệ sinh môi trường cho khu dân cư.
Hàng ngày theo dõi các hình ảnh là những trường hợp vi phạm, chúng tôi cũng đều trích gửi lại cho các hai tổ dân.
Và trên Ủy ban nhân dân phường, chúng tôi quyết tâm xây dựng được con đường này là con đường kiểu mẫu, an toàn, vệ sinh.
Phường Đại Yên đã lắp hơn 60 camera an ninh tại 10 khu phố, 24 trên 24 giờ.
Mọi dữ liệu hình ảnh thu về sẽ được truyền tải trực tiếp và lưu trữ trong bộ máy chủ.
Đặt tại trụ sở Ủy ban nhân dân và công an phường để.
Công tác quản lý an ninh trật tự.
Trong thời gian tới thì chúng tôi tiếp tục phủ đặt các cái camera ở nhiều vị trí hơn, các cái ngõ xóm.
Để tăng cường công tác an ninh cơ sở.
Thành công của mô hình camera an ninh là nhận được sự đồng tình của nhân dân.
Từ đó có nguồn lực xã hội hóa lớn.
Đây là điều kiện quan trọng để nâng cao hiệu quả công tác phòng ngừa.
Đấu tranh tội phạm, ý thức tự giác chấp hành nghiêm pháp luật.
Duy trì nếp sống văn minh, góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Thờ mẫu là tín ngưỡng dân gian xuất hiện từ rất sớm trong đời sống văn hóa của người Việt.
Hòa Bình là một trong những tỉnh có đông người Mường sinh sống nhất.
Với người dân nơi đây, thờ mẫu có một ý nghĩa vô cùng quan trọng.
Nghệ nhân ưu tú Nguyễn Mạnh Tuấn sinh ra và lớn lên tại tỉnh Hòa Bình.
Sinh ra trong gia đình có bốn đời là thanh đồng.
Tuổi thơ của ông gắn liền với truyền thống thờ mẫu.
Là hội viên Viện Nghiên cứu và Phát triển Đạo mẫu Việt Nam.
Ông đã tham gia tổ chức giàn dựng nhiều tiết mục hát văn, hầu đồng.
Nhằm bảo tồn, gìn giữ và phát huy giá trị tín ngưỡng thờ mẫu.
Tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ của người Việt đối với người Mường Hòa Bình.
Nó cũng gắn liền với những cái phong tục tập quán của cái đời sống của nhân dân nơi đây.
Thông qua cái người con gái dân tộc Mường.
Đó chính là bà Đinh Thị Vân với những cái chiến công, chiến tích giúp vua Lê Lợi trên sông Đà.
Đạo thờ mẫu thì mọi nơi tôi đi thì thấy đi dự hầu thì các dân tộc các tỉnh khác nó khác.
Nhưng mà ở Hòa Bình này thì đặc sản nhất là người Mường ấy.
Họ đặc chủng, họ đến, họ có niềm tin sâu sắc.
Họ muốn cấy ghép những cái việc gì về liền giữa đạo và đời.
Di Đạo Mẫu rất là có ý nghĩa.
Hiện nay nghệ nhân Nguyễn Mạnh Tuấn còn hướng dẫn.
Truyền dạy thực hành tín ngưỡng thờ mẫu và văn hóa hầu đồng tại Hòa Bình.
Theo ông, để tín ngưỡng thờ mẫu giữ được những giá trị truyền thống và phù hợp với thuần phong mỹ tục.
Thì ngoài việc xây dựng quy ước cho việc tổ chức nghi lễ lên đồng.
Rất cần sự phối hợp giữa các nhà văn hóa, các cơ quan quản lý với các thanh đồng.
Để gìn giữ nét đẹp truyền thống và phát huy được di sản văn hóa này.